Những ngày vừa qua, liên tục các chùm ca trong cộng đồng tại nhiều địa phương trên địa bàn của thành phố.
Gây hoang mang cho người dân.
Việc tạm thời phong tỏa một chung cư hay phát hiện chùm hơn 50 ca nhiễm tại một cơ sở tôn giáo.
Cho thấy dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn biến phức tạp và người dân cần phải cẩn trọng hơn nữa.
Tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh chiều nay 21 tháng 2.
Đại diện Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp cho biết, sau 6 ngày phát hiện chùm 54 ca dương tính với Covid-19.
Tại một cơ sở tôn giáo trên địa bàn.
Ngành y tế đã triển khai phun xịt khử khuẩn khuôn viên, đồng thời xác định thêm 53 F1.
Và tiến hành theo dõi sức khỏe đối với toàn bộ người đang sinh sống tại tu viện này.
Các tu sĩ và linh mục khác tiếp tục sinh hoạt tôn giáo bình thường, không có triệu chứng bất thường.